Ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại trường tiểu học Phù Đồng, khu phố 8A.
Phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, khiến một nữ sinh lớp 6 tử vong.
Nạn nhân là học sinh lớp 6 của một trường học trên địa bàn thành phố Biên Hòa, là con của ông Đặng Đình Điều.
Bảo vệ và bà Nguyễn Thị Mai, lao công của trường tiểu học Phù Đồng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 7 giờ 20 phút cùng ngày, đám cháy bất ngờ bốc ra từ khu nhà tạm.
Của nhân viên bảo vệ trường. Lúc này bà Mai cùng với con nhỏ chạy vội ra ngoài hô hoán cầu cứu.
Riêng nạn nhân đang nằm ngủ phía bên trong không kịp thoát thân.
Nghe tiếng cứu, ông Điền cùng với lãnh đạo giáo viên trong trường chạy tới đập tường cứu con gái.
Tuy nhiên, do bên trong có nhiều mút xốp cách nhiệt nên ngọn lửa bốc cháy dữ dội.
Bao trùm cả căn nhà khiến cho việc tiếp cận và cứu người gặp nhiều khó khăn.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy tỉnh Đồng Nai đã điều động nhiều xe chuyên dụng.
Cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 8 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy khiến cho bé gái tử vong.
Nhà tạm bảo vệ rộng khoảng 20 m hai cháy đen, nhiều mái tôn đổ sập xuống đất.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.